Bằng tinh vi và đã khiến nhiều nạn nhân sập bẫy với số tiền không nhỏ.
Đó là những thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng trong mùa dịch.
Đáng chú ý thì nhiều trang web giả mạo có giao diện rất giống với các trang thông tin của các bộ ngành.
Đã được đối tượng dựng lên nhằm thu thập thông tin của người dùng, phục vụ vào các hoạt động phạm pháp khác nhau.
Là một phóng viên nên chị Hương có mối quan hệ rất rộng với nhiều tầng lớp xã hội.
Lợi dụng đặc điểm này, không ít lần tài khoản mạng xã hội của chị như Facebook, Zalo, Twitter.
Đã bị các đối tượng nhắm đến như một công cụ để kiếm tiền.
Và chỉ mới cách đây không lâu, nhiều nạn nhân đã sập bẫy lừa đảo của những kẻ này.
Còn chị thì giờ đang khóc dở mếu dở vì phải giải quyết hậu quả mà bọn lừa đảo bỏ lại.
Khiến chị vô cùng bức xúc.
Sau đấy thì đăng những dòng trạng thái hoặc là những cái câu chuyện mà tôi chia sẻ.
Trên các trang Facebook và trang Zalo của tôi trong một thời gian dài.
Thậm chí là đến nửa năm đến một năm.
Thì chúng câu nhử các người thân ruột thịt của tôi.
Sau đấy thì lừa họ bằng cách là cho mượn tiền của họ.
Đối với những người như anh em ruột thịt của tôi thì họ chúng mượn rất là số lượng rất là nhiều.
Ví dụ từ 150 đến 300 triệu.
Còn đối với bạn bè mà không thân quen thì các đối tượng thì lợi dụng.
Cũng như lừa đảo mượn một số tiền nó cũng nhỏ, cũng không phải là nhiều.
Triệu, 5 triệu.
Người ta nói là của đau của con xót và đồng tiền thì nó đi liền khúc ruột.
Mà khi mà biết bị lừa như vậy thì người thân và bạn bè tôi thì.
Có những cái thái độ cũng rất là tiêu cực.
Và thậm chí là mang cái niềm tin đối với mình ấy.
Ảnh hưởng đến danh dự và uy tín của tôi.
Nên là cũng có một phần nào đấy vẫn trách móc bản thân tôi.
Thành ra là khi mà xảy ra sự việc đấy thì bản thân tôi.
Tôi cũng phải có một số những mối quan hệ tôi bắt buộc tôi phải giữ.
Thậm chí là anh em ruột thịt thì mình phải bỏ tiền túi mình ra.
Để bù đắp lại sự mất mát cũng như là cái sự bị lừa của họ.
Những tin nhắn theo kiểu.
Bạn ơi, tôi đang cần gấp lắm.
Chuyển tạm tôi vài triệu có việc quan trọng.
Bắn tôi mượn, đêm không ra cây nộp tiền được, v v.
Là văn phong quen thuộc của kiểu tội phạm này.
Rồi trăm ngàn lý do gấp gáp, khó khăn trở ngại để đánh lừa các nạn nhân.
Tinh vi hơn khi hiện nay có rất nhiều trang web.
Có giao diện giống hệt với các trang thông tin của các bộ ngành.
Được lập nên để khai thác thông tin người dùng.
Đặc biệt hơn là nội dung của các trang này luôn bắt kịp xu thế.
Khi hiện đang nhắm đến những nhu cầu thiết yếu của người dân.
Như khai báo trợ cấp hay đăng ký tiêm vaccine.
Đại dịch Covid-19 vẫn đang tiếp tục và chưa kết thúc trong một sớm một chiều.
Và người dân vẫn phải tiếp tục cách ly, giãn cách xã hội.
Và các tội phạm lừa đảo mạng thì vẫn tiếp tục lợi dụng tình hình Covid-19 để hoành hành.
Các hình thức tấn công lừa đảo này thì sử dụng các kỹ thuật cũ.
Nhưng mà lợi dụng các cái thông tin, nội dung thể hiện theo cách mới.
Đặc biệt là những cái thông tin liên quan đến tình hình Covid-19.
Để làm cho người dân hoang mang và mất cảnh giác.
Thì Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Đã liên tục khuyến nghị cũng như là cảnh báo tới người dân.
Về các phương thức, thủ đoạn, các hành vi cụ thể.
Của các vụ việc tấn công mạng qua các kênh truyền thông của tổ chức.
Bên cạnh việc xử phạt thì điều quan trọng để hạn chế tối đa các vụ việc tấn công mạng.
Là người dân cần liên tục cập nhật thông tin này, nâng cao cảnh giác.
Và cũng như là có nhận thức về an toàn thông tin.
Bên cạnh đó, các chuyên gia về an ninh thông tin.
Cũng cảnh báo người dùng các ứng dụng thương mại điện tử hiện nay.
Không nên đồng bộ và cung cấp quá nhiều thông tin cá nhân cho các ứng dụng khác nhau.
Cũng như không cung cấp quá nhiều thông tin cho các hoạt động giao dịch điện tử.
Tránh việc truy xuất các thông tin này cho các mục đích phi pháp.
Và cho các hoạt động buôn bán thông tin cá nhân hiện đang rất phổ biến hiện nay.